Thường Tín vì đã có hành vi chống người thi hành công vụ khi tham gia giao thông. Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng 4.
Cường đã mượn một chiếc xe ô tô Mazda CX-5 mang biển kiểm soát 29A 45000 để đi.
Khi lưu thông đến khu vực đường Ngũ Hiệp thuộc địa phận thôn Tương Trúc, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Cường bị tổ tuần tra kiểm soát công an huyện Thanh Trì dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Do không có bằng lái xe và đã sử dụng ma túy, Cường đã tăng ga lao vào tổ công tác để bỏ chạy.
Hành vi này đã làm một chiến sĩ công an bị hất văng lên nắp cabo và bị chấn thương phần mềm.
Còn tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Châu Văn Cu, chú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Để phục vụ xác minh về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu khoảng 19 h ngày 30 tháng 3, Châu Văn Cu đi xe mô tô đến tròi rẫy của người quen.
Ở xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng để chơi.
Tại đây, Châu Văn Cư đã xảy ra xô xát với anh Lê Kim Toàn.
Bị anh Toàn dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu nên đối tượng đã đi vào tròi lấy dao chạy ra.
Đâm anh Toàn khiến anh gục xuống và tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Châu Văn Cù đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày 1 tháng 4, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Vụ phát hiện 25 bánh hình chữ nhật nặng 25 kg.
Nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển trên địa bàn.
Trước đó vào dạng sáng cùng ngày, một người dân khi đi tắm biển tại bãi biển thuộc khu phố 11.
Phường Bình Tân, thị xã La Ghi, Bình Thuận, thì phát hiện một túi màu đen trôi giạt vào bãi cát.
Sau khi mở ra xem phát hiện bên trong có nhiều bánh hình chữ nhật nghi là ma túy nên đã báo công an phường.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an thị xã La Ghi khám nghiệm hiện trường.
Và qua kiểm tra, bên trong túi có chứa 25 khối hình chữ nhật.
Mỗi khối có trọng lượng khoảng 1 kg chất tinh thể dạng rắn, màu trắng, nghi là ma túy.
Lực lượng chức năng đã niêm phong số tăng vật trên phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trên thực tế thì điều tra các vụ án vi phạm pháp luật của cơ quan chức năng cho thấy.
Nhiều đối tượng phạm tội sở hữu, mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy đều liên quan đến các đối tượng nghiện ma túy.
Và đây là loại tội phạm có sự liều lĩnh, thủ đoạn tinh vi.
Nên công tác phòng chống loại tội phạm ma túy gặp rất nhiều khó khăn.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Dương Minh Hoàng quê tỉnh Bình Thuận.
Đang tàng trữ 2 kg ma túy tại xã Quảng Tiến.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy cơ quan công an thu giữ là Hoàng đi nhận từ Bình Dương.
Theo sự chỉ đạo của một đối tượng Nô chưa rõ lai lịch để Nô bán cho người nghiện thì bị bắt.
Mỗi lần đi nhận ma túy cho Nô, Hoàng được trả công 1 triệu đồng.
Ma túy đem về cho anh Nô. Mỗi lần đi vậy tôi sẽ được tiền công là 1 triệu.
Tổng cộng có 4 lần, 3 lần nhận được và một lần không nhận được.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Ngô Đình Tùng, 30 tuổi, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Tùng là đối tượng nghiện ma túy, lại không có nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Tùng đã thực hiện hành vi trộm cắp một điện thoại trị giá 26 triệu đồng trên địa bàn xã Sông Ray.
Rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài nhưng bị lực lượng công an bắt sau đó.
Tôi có nghiện ma túy và trên đường 765 trên xã Sông Ray tôi có trộm cắp của một người dân một cái điện thoại.
Và sau đó bị công an xã Sông Tay bắt.
Em có 3 tiền án này. Về tội gì? Trộm cắp tài sản.
Tệ nạn ma túy nguy hiểm là vậy, song đáng tiếc vẫn còn không ít thanh thiếu niên.
Vì thiếu kiến thức hoặc vì muốn chứng tỏ bản lĩnh nên đã góp tiền để mua ma túy về lén lút sử dụng.
Gần đây tại nhiều địa phương trong tỉnh, lực lượng chức năng đã phát hiện xử phạt nhiều trường hợp sử dụng ma túy.
Đối với tội phạm ma túy thì chúng tôi đã lên danh sách rà soát tất cả các loại đối tượng.
Và cử trinh sát xuống các xã để rà soát, trực tiếp rà soát luôn.
Và phân loại các đối tượng.
Để đưa vào quản lý giáo dục.
Đối với tội phạm ma túy thì ở Cẩm Mỹ là một cái vùng nông thôn.
Do vậy là cái tội phạm ma túy là phát sinh rất là nhiều cái thứ tội phạm.
Ở đây mà chúng tôi mà làm tốt cái công tác mà xử lý tội phạm ma túy được nhiều.
Thì các tội phạm khác sẽ giảm đi, đặc biệt là tội phạm hình sự.
Thì đã phối hợp với tòa án, viện kiểm sát để đưa ra xét xử công khai để phòng ngừa xã hội.
Với những đối tượng sử dụng ma túy.
Luôn kèm theo những hệ lụy nguy hiểm, đó là tệ nạn xã hội, là tội phạm.
Là gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Để ngăn ngừa hiểm họa đó, ngoài sự tấn công trấn áp của lực lượng công an.
Công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cần được đẩy mạnh hơn nữa đến với mọi người dân.
Bên cạnh đó, sự quan tâm, giáo dục từ mỗi gia đình đến các thành viên.
Cũng sẽ góp phần đẩy lùi, ngăn chặn tệ nạn ma túy trong cộng đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Hải Phòng.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan vừa phát hiện và bắt giữ gần 1,6 tấn ngà voi.
Nhập lậu trái phép qua cảng quốc tế Lạch Huyện, Hải Phòng.
Qua quá trình kiểm tra nghiệp vụ hàng hóa thông quan.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Hải Phòng, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan tiến hành kiểm tra container nhập cảnh.
Cảng quốc tế Lạch Huyện Hải Phòng đã phát hiện 1,58 tấn ngà voi cùng với số lượng lớn sừng động vật các loại.
Số ngà voi trên đã được các đối tượng sơn đen và cắt thành từng khúc nhỏ cất giấu trong nhiều bao tải có chứa sừng động vật.
Được biết, lô ngà voi vừa bị bắt giữ thuộc phụ lục 1 của Công ước CITES, nằm trong danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu.
Các đơn vị chức năng đã ra quyết định tạm giữ niêm phong toàn bộ số tăng vật trên và đưa về kho tăng vật để tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 đối tượng gồm Lưu Thành Luân.
Tẩn Anh Hiệp, Lê Văn Hiếu và Dương Văn Chính vì hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee.
Bằng thủ đoạn chính là đặt đơn hàng ảo, các nhóm này đã tạo ra các giao dịch ảo với giá trị hàng chục tỷ đồng và thông qua đó tiến hành chiếm đoạt giá trị các mã giảm giá mà Shopee tài trợ cho những người mua hàng trên sàn thương mại điện tử.
Quá trình điều tra xác định đây là hội nhóm tội phạm có hành vi lừa đảo với thủ đoạn mới.
Quy mô toàn quốc, hoạt động có tính chất chuyên nghiệp và tinh vi, khơi lợi dụng mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của sàn thương mại điện tử.
Hành vi này trực tiếp gây thương hại và gây thiệt hại cho sàn thương mại điện tử Shopee, ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của người bán hàng, người mua hàng chân chính, ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của thị trường thương mại điện tử Việt Nam.
Căn cứ theo tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 đối tượng trên.
Và qua sự việc này thì Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Phú Thọ khuyến cáo tới người dân không nên tham gia các hội nhóm đặt đơn ảo trên Facebook, Zalo hay Telegram.
Hay các nền tảng mạng xã hội khác để tránh tiếp tay cho các nhóm tội phạm lừa đảo, các sàn thương mại điện tử.
Hoặc chính mình có thể trở thành nạn nhân bị lừa đảo, chiếm đoạt tài sản thông qua thủ đoạn tuyển người làm là việc nhẹ và lương cao. Xin chuyển sang thông tin đáng chú ý khác. Vâng thưa quý vị.
Trong cảnh báo của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông về lừa đảo trực tuyến thì nhiều người dùng đã bị mất hàng tỷ đồng với các chiêu lừa không mới.
Và Công an Tp Hcm tiếp tục phát đi thông báo, người dân cũng cần phải cảnh giác về thủ đoạn yêu cầu cài phần mềm dịch vụ công.
Giả mạo để lừa đảo.
Thời gian gần đây, nhiều người dân đã bị lừa cài đặt phần mềm dịch vụ công giả mạo để các đối tượng chiếm quyền điều khiển điện thoại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Để tránh sập bẫy chiêu lừa đảo nêu trên, Công an tp Hcm khuyến cáo người dân cảnh giác trước các cuộc gọi tin nhắn lạ, đặc biệt là liên quan tới cán bộ của các cơ quan nhà nước.
Không làm việc, không cung cấp thông tin cá nhân và cũng không làm theo các yêu cầu thông qua điện thoại.
Luôn lưu số điện thoại của cảnh sát khu vực hoặc trực ban công an phường để liên hệ xác minh về người gọi điện.
Tuyệt đối không bấm vào các đường link nhận được qua tin nhắn.
Không cài đặt ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Không nên lưu thông tin bảo mật dịch vụ ngân hàng trên các phần mềm ứng dụng của điện thoại.
Vâng, thưa quý vị, trong khi đó thì thời gian vừa qua, ngành thuế cũng liên tục tuyên truyền và đưa ra những cảnh báo về tình trạng giả danh cán bộ thuế, cơ quan thuế để thực hiện hành vi lừa đảo người nộp thuế.
Thế nhưng vẫn có người dân mắc bẫy các đối tượng này, nhất là trong thời điểm đang ở tháng cao điểm quyết toán thuế.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Theo đó, các đối tượng đã giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại, nhắn tin, kết bạn Zalo, cung cấp đường dẫn và hướng dẫn người nộp thuế quyết toán thuế.
Thậm chí còn tự nhận là cơ quan chức năng gửi đường dẫn dịch vụ công VNeID giả mạo để người dân truy cập với quảng cáo là tích hợp căn cước công dân và mã số thuế.
Tất cả đều nhằm mục đích chung là lấy cắp thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng, sau đó tiến hành chiếm đoạt tài sản. Tôi đã bị một đối tượng liên hệ đến và khi liên hệ đến thì hắn.

Giả mạo. Thứ hai là giả mạo các trang thông tin điện tử và ứng dụng của cơ quan thuế, tạo lập các cái trang web giả mạo giống hệt cái trang web ứng dụng của cơ quan thuế để lừa đảo.
Thứ ba là giả mạo tin nhắn, dùng cái brand name, cái tin nhắn của Tổng cục Thuế để phát tán cái tin nhắn giả và cũng gửi tin đường link để cho người ta cài đặt các phần mềm ứng dụng.
Trước tình trạng trên, Tổng cục Thuế một lần nữa khẳng định không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân ngoài ngành thuế nào thu thuế hộ.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trong thời gian cao điểm quyết toán thuế, người dân khi nhận được cuộc gọi như trên cần kiểm tra kỹ nội dung, không vội vã trả lời hay thực hiện theo nội dung hướng dẫn trong tin nhắn.
Ngoài ra, cần liên hệ trực tiếp với cơ quan thuế qua kênh chính thức để được hỗ trợ, tránh bị kẻ gian lợi dụng.
Vào những cái thời điểm tháng 3, tháng 4 thì những cái người mà có cái trách nhiệm cần phải đóng thuế thì đều phải hiểu rằng là đây là cái thời hạn cuối cùng theo quy định của luật.
Và vì vậy mà cần phải có một cái sự chủ động từ trước đó, mình sẽ có trách nhiệm và nộp cái hồ sơ để tránh tình trạng là khi mà nhận được những cái thông tin như vậy thì lại cuống cuồng lên và cho rằng đây là những cái thông tin xác thực về cái việc là cần phải nộp thuế cho chính mình.
Với những cái thông tin mà nhận được cần phải có một cái sự bình tĩnh, xác minh làm sao phải chính xác để xác định được cái nguồn gửi đó là ở đâu.
Tuyệt đối không truy cập vào các cái đường link lạ do những cái trang web lạ hoặc những cái số điện thoại cũng như là các cái tài khoản lạ gửi đến.
Nhất là yêu cầu của cái sự đăng nhập về tài khoản ngân hàng cũng như là cung cấp các cái mật khẩu, mã OTP ngân hàng thì đây phải thấy rằng đó là một cái dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản rất rõ ràng.
Điều quan trọng nhất là mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, thận trọng trước các tình huống.
Khi nhận được các cuộc điện thoại nghi ngờ là giả mạo, người dân cần bình tĩnh trước các thông tin, kể cả đối với thông tin có tính chất tạo áp lực đe dọa.
Người nộp thuế không nên vội vàng cung cấp thông tin cá nhân qua điện thoại, email, không làm theo hướng dẫn cài đặt các ứng dụng, đường dẫn giả mạo và cần thông báo ngay cho cơ quan công an địa phương để được hỗ trợ và tư vấn.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bắc Ninh, Công an thị xã Thuận Thành đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự hai nhóm thanh niên gồm 20 đối tượng từ 16 đến dưới 18 tuổi đều ở thị xã Thuận Thành vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 3, do mâu thuẫn với nhau từ trước, hai nhóm thanh niên đã thách thức với nhau và hẹn nhau để hỗn chiến.
Trên đường đến địa điểm đã hẹn, các đối tượng mang theo hung khí rồi chở 2 đến 3 người trên một xe máy, phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, bấm còi nẹt bô đi qua các tuyến đường trung tâm thị xã, gây tâm lý hoang mang lo lắng cho người tham gia giao thông.